Công an quận Sơn Trà đã phối hợp kiểm tra 14 hộ gia đình có người nước ngoài, 374 nhà nghỉ khách sạn, nhà cho người nước ngoài thuê và hai chung cư.
Qua đó lực lượng chức năng đã phát hiện thêm 9 trường hợp người Trung Quốc nhập cảnh trái phép, 14 trường hợp nhập cảnh nhưng chưa khai báo tạm trú.
Ngay sau đó, công an quận đã phối hợp với cơ quan chức năng cách ly 9 trường hợp người Trung Quốc nhập cảnh trái phép theo quy định.
Và riêng đối với 14 trường hợp chưa khai báo tạm trú, công an quận đã yêu cầu thực hiện khai báo, lưu trữ hồ sơ.
Trước đó trong 2 ngày là ngày 11 và ngày 16 tháng 7, Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện 31 người nhập cảnh trái phép lưu trú ở địa bàn Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn.
Thưa quý vị, bệnh nhân số 416 tại Đà Nẵng mắc Covid-19 thì cũng như những người dân, những du khách đang có mặt tại đây cũng không tránh khỏi tâm lý lo lắng.
Tuy nhiên, mọi hoạt động du lịch đến nay vẫn đang diễn ra bình thường. Các điểm lưu trú và du khách chủ động nâng cao công tác phòng dịch cho bản thân và cộng đồng.
Không có tình trạng du khách tháo chạy như một số trang mạng xã hội đưa tin.
Biển Mỹ Khê, Đà Nẵng sáng ngày 25 tháng 7. Biết thông tin về ca nghi nhiễm Covid-19 ngày hôm trước, nhưng chị Nguyễn Thị Minh Thu vẫn như lịch trình đã định trước đó, đáp chuyến bay tới Đà Nẵng cùng gia đình sáng sớm ngày hôm nay.
Và đến đây thì cũng 7 giờ, 7 giờ sáng. Thì tâm lý thì tối hôm qua đi thì cũng thấy cũng lo lo một chút.
Nhưng mà nghe truyền.
Trên truyền thông phổ biến thì cũng mình cứ vẫn quyết định đi. Đấy, vì tin tưởng vào vấn đề Đà Nẵng là kiểm soát dịch rất là tốt.
Thật sự là anh không không thấy hoang mang, tại vì mình từ từ cái đợt dịch đợt trước đến giờ là mình cảm thấy là cái công tác phòng dịch của mình rất tốt.
Thì mình cũng đi lại thì cũng mang khẩu trang, với lại chỗ nào nó đông người quá thì mình tránh bớt đi thôi.
Một khu resort ven biển.
Quản lý cơ sở này cho biết, một hai hôm nay có một số khách đặt phòng nhưng ngày tới đã hủy vì lo ngại tình hình dịch bệnh.
Tuy nhiên, đối với khách hàng ở đây, không hề có tâm lý hoang mang, vẫn lưu lại đúng như thời gian lưu trú đã đặt.
Công tác phòng dịch trước đây vẫn được cơ sở tuân thủ nghiêm, nay càng được siết chặt.
Chúng tôi là càng đề phòng và nâng cao cái gọi là cái phòng chống dịch bệnh nhiều hơn, và chúng tôi triển khai ngay lập tức cái việc mà gọi là phải nhắc nhở nhân viên.
Thực hiện tất cả những cái biện pháp mà gọi là phòng ngừa, đeo khẩu trang khi tiếp xúc với khách hàng, sát khuẩn thường xuyên tay khi mà sau mỗi một lần làm việc và đo thân nhiệt thường xuyên.
Phía Hiệp hội Du lịch thành phố Đà Nẵng cho biết, Hiệp hội cũng đã có thông báo đến các cơ sở cung ứng dịch vụ du lịch trên địa bàn.
Thống nhất chủ trương tư vấn du khách cần bình tĩnh, Đà Nẵng vẫn đang chủ động thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch, tăng cường bảo đảm an toàn cho du khách.
Chúng tôi đã tập trung họp Hiệp hội Du lịch và kết hợp với các hội như hội vận chuyển, hội khách sạn, hội lữ hành để đảm bảo là truyền đạt thông tin một cách chính xác.
Tới tất cả các thành viên để nhằm ổn định tâm lý của các anh chị em ở trong ngành.
Một mặt là chúng tôi tiếp tục là yêu cầu các khách sạn, rồi các lái xe, các hướng dẫn viên du lịch cần phải truyền đạt thông tin đối với khách du lịch.
Cũng như là bản thân là phải tập trung, không được chủ quan để tiếp tục là phòng chống lây nhiễm Covid-19 đối với lại cá nhân mình cũng như là du khách.
Ngay khi có thông tin về ca nghi nhiễm Covid-19, Đà Nẵng đã kích hoạt đồng loạt mọi biện pháp phòng chống dịch bệnh ở mức cao nhất.
Phản ứng kịp thời, nỗ lực truy tìm, khoanh vùng và tổ chức lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Đáng mừng là tất cả đều có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Người dân và du khách nên yên tâm, bình tĩnh phối hợp với cơ quan chức năng thực hiện các giải pháp chủ động phòng chống dịch bệnh, tránh gây mất ổn định tình hình.
Chuyển sang các tin tức khác liên quan đến vụ giết người cướp tài sản xảy ra vào ngày 19 tháng 7 năm 2020 tại xã Yên Viên, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội phối hợp cùng với Công an huyện Gia Lâm đã bắt đối tượng gây án là Giàng Seo Diêu, sinh năm 2002.
Người dân tộc Mông, trú tại xã Pha Long, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Vì hiện đồng phạm gây án là Lưu Ngọc Vĩ sinh năm 2003, trú tại xóm 6 thôn Linh Thanh, xã Thuần Thành, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình đang bỏ trốn.
Theo tài liệu điều tra, hai đối tượng Diêu và Vĩ do cần tiền để chơi game và tiêu xài.
Diêu đã mua một con dao kiểu gấp dài khoảng 20 cm tại cổng bến xe Mỹ Đình rồi cùng bàn bạc với Vĩ đi cướp xe ôm.
Đến khoảng giờ 30 phút ngày 19 tháng 7.
Tại khu vực đường Tôn Thất Thuyết, Diêu và Vĩ đã thuê anh Quyết trở đến khu vực cầu Phù Đồng Gia Lâm với giá 250.000 đồng.
Đến đoạn đường đê sông Đuống, xã Yên Viên, thấy vắng người, Diêu yêu cầu anh Quyết dừng xe.
Vĩ đã dùng hai tay ôm anh Quyết, Diêu rút dao đâm nhiều nhát liên tiếp vào người anh Quyết.
Sau đó, Vĩ đã lấy ví trong túi quần cùng với Diêu điều khiển xe máy của nạn nhân rồi bỏ chạy về hướng Bắc Giang theo đường 1A cũ.
Đến địa phận xã Hoàng Linh, Việt Yên, Bắc Giang, Diêu và Vĩ đã thuê nhà nghỉ, mua quần áo mới, vứt dao, vứt quần áo mặc khi gây án.
Cầm cố chiếc xe máy được 4 triệu 500 nghìn đồng tại một cửa hàng cầm đồ 79.
Duy và Vĩ đã chia nhau số tiền cầm cố xe máy cướp được.
Vào khoảng 12 h ngày 19 tháng 7, cả hai đối tượng đã đi xe khách về Hà Nội, ăn ngủ tại quán game khu vực gần bến xe Mỹ Đình.
Tại đây, Diêu đã gặp Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1997, trú tại xã Hoàng Thanh, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang và kể cho Sơn nghe toàn bộ sự việc.
Ngày 24 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội đã bắt giữ Diêu và Sơn, còn Vĩ đang bỏ trốn.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ kho hàng lậu rộng hơn 10.000 m2 vừa bị truy quét tại địa chỉ 145 đường Hoàng Diệu, Lào Cai.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu Bộ Công an, Bộ Công Thương phối hợp xác minh.
Điều tra để làm rõ xử lý nghiêm.
Theo số liệu từ Tổng cục Quản lý thị trường, tổng kho hàng lậu khủng trên có 237 chủng loại hàng hóa.
Với tổng số 158.014 đơn vị sản phẩm, trong đó gồm 151.326 đơn vị sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ là hàng lậu.
Và 6.688 đơn vị hàng hóa có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu các thương hiệu nổi tiếng thế giới.
Trong kho còn có 811 mã đơn hàng đã được đóng gói.
Chờ chuyển phát. Toàn bộ số hàng tại kho hàng lậu khủng này được chất vào trong 34 container mới đủ chỗ để niêm phong.
Trong danh sách liệt kê chi phí của nhóm đối tượng, có một loại chi phí được kê là lột lá là 20 triệu đồng một tháng.
Và đây là vụ thương mại điện tử có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Một điểm đá gà đánh bài và lắc bầu cua ăn thua bằng tiền tại khóm 5 phường 3 thành phố Sóc Trăng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an thành phố triệt xóa vào trưa ngày 25 tháng 7.
Bất ngờ ập vào khu vực nhà số 575/16 tại địa chỉ trên.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 11 đối tượng đang sát phạt nhau với hình thức đá gà, đánh bài và lắc bầu cua ăn thua bằng tiền.
Vật chứng thu giữ gồm 3 con gà, 11 cặp cựa, hai bộ bài tây, một bộ bầu cua, 16 xe mô tô cùng với trên 25 triệu đồng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận tụ điểm đánh bạc trên do ông Nguyễn Văn Trượng sinh năm 1960 là chủ của ngôi nhà.
Và Trang Quốc Tâm sinh năm 1987, cùng chú tại thành phố Sóc Trăng đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Ngày 25 tháng 7, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh.
Đang tiếp tục lấy mẫu bệnh phẩm, làm việc với các bên liên quan để điều tra làm rõ vụ ngộ độc thực phẩm tập thể.
Đã khiến cho 43 công nhân khu công nghiệp Minh Hưng 3 phải nhập viện.
Theo thông tin ban đầu.
Sau bữa ăn trưa vào ngày 24 tháng 7 đến khoảng 14 giờ cùng ngày, hàng chục công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn bao bì cao cấp S&K Vina.
Có địa chỉ tại đường D4, khu công nghiệp Minh Hưng 3, xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Bất ngờ có biểu hiện ngộ độc như đau đầu, buồn nôn, ói mửa và đi ngoài.
Ngay sau đó các công nhân nhanh chóng được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Chơn Thành.
Đến đầu giờ chiều ngày 25 tháng 7, 30 bệnh nhân đã hồi phục và xin xuất viện.
Ba công nhân vẫn đang tiếp tục được trung tâm điều trị trong tình trạng sức khỏe dần ổn định.
Được biết đơn vị cung cấp thức ăn là công ty trách nhiệm hữu hạn Dũng An Thành, phường Tân Hiệp Đông, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và tiếp theo biên tập viên Minh Hương sẽ chuyển đến quý vị một số nội dung.
Trên các báo số ra sáng ngày hôm nay. Xin mời chị Minh Hương. Vâng ạ, cảm ơn Hồng Nhung. Thưa quý vị, ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Sau 99 ngày Việt Nam không ghi nhận ca bệnh COVID-19 lây nhiễm trong cộng đồng.
Thì ngày hôm qua, Bộ Y tế đã thông báo ca bệnh trong cộng đồng lần đầu tiên và là bệnh nhân thứ 416 tại Việt Nam.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 đã khẩn trương chỉ đạo các địa phương.
Chủ động mọi phương án phòng chống dịch covid mười chín.
Đó là nội dung trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Ghi nhận về vấn đề này, báo Công an Nhân dân có bài viết quản lý chặt chẽ cửa khẩu, không lơ là phòng chống dịch.
Và theo đó thì đã xuất hiện tình trạng lỏng lẻo chủ quan ở một số địa phương trong thực thi công tác phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là đã xuất hiện tình trạng người nước ngoài xâm nhập trái phép, bất hợp pháp vào Việt Nam.
Và trước tình hình trên, cùng với khoanh vùng dập dịch, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu tập trung quản lý chặt chẽ.
Việc qua lại tại các cửa khẩu biên giới, ngăn chặn nhập cảnh trái phép.
Bộ Công an khởi tố điều tra xử lý nghiêm đường dây đưa người bất hợp pháp vào Việt Nam.
Vừa bị phát hiện tại Đà Nẵng và Quảng Nam.
Quản lý chặt chẽ cửa khẩu từ phía Bắc tới phía Nam đối với bất kỳ đối tượng nào được phép nhập cảnh vào Việt Nam.
Áp dụng kiên quyết các biện pháp cách ly tập trung.
Cũng về vấn đề này, trên báo điện tử VN Express cho biết ngành hàng không đã siết chặt công tác quản lý.
Tại các cửa khẩu, thực hiện nhiều biện pháp để phòng chống dịch.
Cục Hàng không Việt Nam đã chỉ đạo dừng đón tất cả các chuyến.
Bay quốc tế đến Đà Nẵng, các chuyến bay đưa người Việt Nam về nước, chuyên gia nước ngoài đến Đà Nẵng.
Được điều hướng đi sân bay khác để đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Và cũng ở một diễn biến khác thì trên báo Lao động, Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam yêu cầu các cảng hàng không.
Thực hiện nghiêm túc các biện pháp an toàn phòng chống lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Chuyển sang các thông tin khác, thưa quý vị, trước tình trạng một số đoạn tuyến quốc lộ xảy ra tình trạng.
Hư hỏng, hằn lún vệt bánh xe gây mất an toàn giao thông. Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo các đơn vị xử lý.
Thậm chí nếu như nhà đầu tư BOT, nhà thầu nào chậm xử lý, chây ì sẽ dừng thu phí và cấm không cho tham gia các dự án giao thông khác.
Ghi nhận về vấn đề này, báo Tiền Phong đã có bài viết cấm cửa doanh nghiệp đấu thầu dự án giao thông nếu đường có lưng trâu sụt lún.
Theo đó, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ.
Các ban quản lý dự án, Cục Quản lý Đường bộ và Sở Giao thông Vận tải các địa phương triển khai khắc phục hư hỏng.
Hằn lún vệt bánh xe trên hệ thống quốc lộ. Đồng thời yêu cầu các nhà đầu tư BOT kiểm tra rà soát và khẩn trương khắc phục các vị trí hằn lún vệt bánh xe.
Đối với các tuyến đường đầu tư theo hình thức này. Đặc biệt, Tổng cục Đường bộ phải chỉ đạo các đơn vị tăng cường kiểm tra giám sát.
Đảm bảo chất lượng sửa chữa bảo trì, không để xảy ra hằn lún vệt bánh xe. Đề xuất hình thức xử lý đối với các đơn vị chậm trễ trong việc sửa chữa, khắc phục hằn lún vệt bánh xe, ảnh hưởng đến an toàn giao thông như dừng thu phí, cấm tham gia đấu thầu các dự án của Bộ.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 8 có thể khai đăng ký xe qua mạng và đây là một trong 8 điểm mới của thông tư 58/2020 TT-BCA.
Sắp được Bộ Công an triển khai. Thông tin này được đăng tải trên báo Vietnamnet.
Theo thông tư 52 của Bộ Công an, từ ngày 1 tháng 8, chủ ô tô có thể thực hiện đăng ký xe trực tuyến, tức là qua mạng Internet.
Cụ thể, chủ xe kê khai thông tin của xe, chủ xe vào giấy khai đăng ký xe theo mẫu trên trang thông tin điện tử của Cục Cảnh sát Giao thông hoặc Cổng Dịch vụ Công Quốc gia để đăng ký xe trực tuyến và nhận mã số thứ tự.
Lịch hẹn giải quyết hồ sơ qua email hoặc qua tin nhắn điện thoại. Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi bản tin sáng phương Nam. Kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2020. Ngày 24 tháng 7, cả nước đã tổ chức nhiều hoạt động tri ân các anh hùng liệt sĩ, gia đình của người có công. Và tại Vĩnh Long thì các đoàn viên

Nhưng trí tuệ vẫn minh mẫn, một số bạn quây quần bên mẹ nghe kể những câu chuyện thời kháng chiến.
Liệt sĩ được biết mẹ là có hai người con đã hy sinh cho cuộc kháng chiến chống Mỹ, là mẹ Việt Nam anh hùng duy nhất tại xã An Bình. Đến nấu bữa cơm nghĩa tình đỡ cho mẹ Việt Nam anh hùng Trương Thị Hai thì để thứ nhất cũng để thể hiện cái sự biết ơn của thế hệ trẻ đối với những thế hệ đi trước về cái công ơn, về sự hy sinh mất mát của cha ông chúng ta. Qua đó thì cũng tiếp xúc với mẹ thì mẹ cũng kể những câu chuyện về cái thời cách mạng chiến đấu. Sau khi mọi thứ đã chuẩn bị xong, các bạn đoàn viên thanh niên cùng quây quần bên các mẹ, gắp thức ăn, cùng ăn cùng trò chuyện với mẹ và gia đình.
Tỉnh Vĩnh Long có 2.867 mẹ Việt Nam anh hùng, hiện còn 155 mẹ còn sống. Tất cả các mẹ đều được các cơ sở đoàn nhận phụng dưỡng đến hết đời.
Hàng năm thì đến ngày 27 tháng 7 thì huyện đoàn.
Đã chỉ đạo các đoàn cơ sở trực thuộc thực hiện các cái phong trào đền ơn đáp nghĩa, uống nước nhớ nguồn.
Trong đó thì chúng tôi tập trung vào cái công tác mà giáo dục về truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Thông qua cái việc mà thăm và tặng quà cho gia đình chính sách mẹ Việt Nam anh hùng.
Bên cạnh đó, một cái hoạt động nổi bật đó là tổ chức cái bữa cơm nghĩa tình ấm áp yêu thương.
Qua đó thì thể hiện nâng cao trách nhiệm, vai trò của tuổi trẻ trong việc chăm sóc người có công với cách mạng, gia đình chính sách, thương binh liệt sĩ.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng trên địa bàn hiện nay.
Ngoài bữa cơm nghĩa tình tại nhà các mẹ Việt Nam anh hùng, các bạn đoàn viên thanh niên còn đến thăm hỏi, tặng quà các gia đình chính sách.
Đây là hoạt động của tuổi trẻ tỉnh Vĩnh Long nhằm tri ân những gia đình, những người đã hy sinh cuộc sống của mình để giành lại độc lập dân tộc.
Thưa quý vị, bên cạnh các hành vi như vượt đèn đỏ, đi ngược chiều thì hành vi điều khiển phương tiện lạng lách, bốc đầu khi đi xe máy.
Sẽ gây ra mối nguy hiểm rất lớn cho những người tham gia giao thông.
Cả cho chính người thực hiện hành vi.
Thích chơi ngông, thể hiện trình độ, nam thanh niên đã thực hiện động tác bốc đầu xe máy.
Hành vi này được camera hành trình ghi lại tại Hà Nội.
Vừa gây mất an ninh trật tự, vừa gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Với kiểu thích chơi trộn, nam thanh niên chắc chắn sẽ bị xử phạt theo Nghị định 100, mức phạt từ 6 tới 8 triệu đồng.
Từ ngày 5 tháng 8 tới đây, các hành vi vi phạm giao thông của người điều khiển phương tiện.
Bị người dân ghi lại, báo cho cảnh sát giao thông hoặc đưa lên mạng xã hội.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông có thể dùng làm căn cứ để xác minh hành vi vi phạm.
Theo thông tư 65 2020 tt bca.
Thông tin, hình ảnh do người dân thu thập được về tình trạng vi phạm trật tự an toàn giao thông là rất lớn.
Lợi ích của việc sử dụng thông tin này sẽ giúp cho lực lượng chức năng xử lý hiệu quả hơn.
Các trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Vào giờ cao điểm, khi lực lượng cảnh sát giao thông.
Đang căng mình điều tiết phân luồng giao thông.
Thì những hành vi vi phạm diễn ra phổ biến và liên tục.
Từ vượt đèn đỏ lấn làn khiến bộ mặt giao thông trở nên hỗn loạn.
Hay những hành vi vượt ẩu cũng lọt lưới camera hành trình.
Tôi nghĩ sẽ giúp ích rất là lớn.
Tại vì người dân của chúng ta hiện nay đi đường thì nhiều khi là.
Trong cái tâm lý đối phó là chính.
Cái chỗ nào mà có cảnh sát giao thông đứng.
Thì người ta đi tuân thủ đúng luật, không vượt đèn đỏ, không lấn làn.
Nhưng mà không thấy bóng dáng cảnh sát giao thông là lập tức.
Tháo dỡ cái kiềm chế của bản thân, lập tức là đi vượt đèn đỏ.
Đi lấn vào làn xe ưu tiên chẳng hạn.
Thì với cái giám sát bằng tai mắt của nhân dân như vậy.
Thì tôi nghĩ là mỗi người dân đều có thể góp một phần tích cực của mình.
Vào cái hoạt động giám sát cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Việc cung cấp thông tin vi phạm đến lực lượng chức năng.
Vừa thể hiện trách nhiệm công dân, vừa lập lại trật tự an toàn giao thông.
Ngay với những trường hợp gây tai nạn rồi bỏ chạy.
Khi được người dân cung cấp thông tin.
Các clip từ camera hành trình, camera an ninh của gia đình.
Đã giúp ích rất nhiều cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong việc xác minh làm rõ phương tiện và người điều khiển.
Theo các chuyên gia giao thông, các quy định tại thông tư là rất chặt chẽ.
Đặc biệt là quy định tính xác thực của thông tin, hình ảnh cung cấp.
Có như vậy.
Sẽ ngăn chặn được tình trạng cắt ghép, tạo sai lệch của mức độ vi phạm. Với một video thì cần phải xem xét, giám định xem video đó có bị cắt gọt chỉnh sửa gì hay không, ngày tháng, địa điểm có đúng hay không và nó có khớp với lại cái hành vi vi phạm của người lái xe hay không. Và thậm chí là có thể tìm cách kiểm tra qua nhiều nguồn khác nhau để tránh những trường hợp oan sai. Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, với mục tiêu.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Từ sau khi ra mắt trang Zalo phòng chống tội phạm của công an phường Phước Ninh.
Hầu như tối nào, các đồng chí cảnh sát khu vực tại đây cũng tự nguyện làm thêm giờ.
Tranh thủ buổi tối, các gia đình có mặt đông đủ tại nhà.
Các anh đã đến từng nhà giới thiệu và hướng dẫn người dân sử dụng trang Zalo này.
Để có thể phối hợp với lực lượng công an trong công tác đảm bảo an ninh trật tự khu vực. Đối với trang Zalo mà của phường vừa rồi là rất thiết thực.

các anh đã đến từng nhà giới thiệu và hướng dẫn người dân sử dụng trang gia lô này
Với mô hình trang Zalo công an phường Phước Ninh đồng hành cùng nhân dân giữ gìn an ninh trật tự.
Các đồng chí cảnh sát khu vực có thể gần dân, sát dân hơn để làm tốt hơn nữa trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Ngoài ra, đây cũng là nơi cung cấp các thủ tục hành chính cho công dân.
ngoài ra đây cũng là nơi cung cấp các thủ tục hành chính cho công dân
đồng chí cảnh sát khu vực có thể gần dân sát dân hơn để làm tốt hơn nữa trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm